Tác dụng trong việc điều trị, dù là tăng liều dùng. Theo các chuyên gia y tế, trước đây, tình trạng kháng kháng sinh ở Việt Nam đã đáng báo động.
Trong bối cảnh đại dịch, vấn đề này càng trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Thuốc kháng sinh chỉ cần thiết trong điều trị một số bệnh nhiễm trùng do vi khuẩn gây ra.
Song, ngay cả một số bệnh nhiễm trùng cũng tự thuyên giảm mà không cần dùng thuốc kháng sinh.
Sử dụng kháng sinh ở bệnh nhân COVID-19 khi nào?
Theo phác đồ điều trị mới nhất của Bộ Y tế.
Bệnh nhân covid mười chín chỉ sử dụng kháng sinh khi bị bội nhiễm vi khuẩn.
Tức là bên cạnh nhiễm virus SARS-CoV-2 còn nhiễm thêm các loại vi khuẩn khác.
Đối với bệnh nhân ở mức độ nhẹ và trung bình.
Sẽ không sử dụng kháng sinh hoặc kháng nấm nếu không có bằng chứng nhiễm trùng.
Bệnh nhân ở mức độ trung bình chỉ sử dụng khi nghi ngờ có bằng chứng nhiễm trùng.
Đối với bệnh nhân COVID-19 ở mức độ nhẹ.
Triệu chứng lâm sàng không đặc biệt như sốt, ho khan, đau họng.
Nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, mất vị giác và khứu giác, tiêu chảy.
Ngoài ra, bệnh nhân có nhịp thở nhỏ hơn 20 lần một phút và SpO2 lớn hơn 96%.
Khi thở khí trời, tỉnh táo, người bệnh tự phục vụ được.
Đối với bệnh nhân ở mức độ trung bình, triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu nhưng mức độ nhẹ.
Hô hấp có dấu hiệu viêm phổi với khó thở, thở nhanh 20 25 lần một phút.
Ngoài ra, không có dấu hiệu suy hô hấp nặng, SPO2 từ 94.
Khi thở khí phòng. Người bệnh có thể khó thở khi gắng sức đi lại trong nhà, lên cầu thang.
Bên cạnh đó, tuần hoàn mạch nhanh hoặc chậm, da khô, nhịp tim nhanh, huyết áp bình thường, ý thức tỉnh táo.
Bằng chứng nhiễm trùng được thể hiện qua kết quả các xét nghiệm như công thức máu.
Bi lan viêm, chuẩn đoán hình ảnh, X quang, kháng sinh đồ.
Tức là phải nhập viện và có đánh giá của nhân viên y tế.
Do đó, với những người mắc covid mười chín không triệu chứng và triệu chứng nhẹ điều trị tại nhà.
Nhóm tuổi từ 3 tháng đến 49 tuổi, chưa phát hiện bệnh lý nền.
Không mang thai hoặc đã tiêm đủ liều vaccine thì việc sử dụng kháng sinh là không cần thiết.
Các chuyên gia y tế cũng khuyến cáo nếu có biểu hiện ho, đau họng.
F không nên tự ý sử dụng thuốc kháng sinh khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Mà có thể sử dụng siro thảo dược giảm ho, uống mật ong.
Với trường hợp ho khan kéo dài gây mệt mỏi, ảnh hưởng đến giấc ngủ.
Có thể sử dụng thuốc hoặc siro chứa alimemazin hoặc diphenhydramine có tác dụng giảm ho, chống dị ứng, an thần.
Nếu bệnh diễn biến nặng, người mắc COVID-19 cần thông báo ngay cho cơ sở y tế gần nhất để được điều trị kịp thời.